Chủ yếu là do sợ tác dụng phụ của vaccine đối với trẻ em. Bên cạnh đó, bà Thư cũng cho biết, trường hợp cập nhật thông tin học sinh tiêm vaccine chậm trễ hơn dự kiến vì có nhiều phụ huynh không có thời gian đi nhận mã định danh cho con. Khác với bậc tiểu học, trường Trung học cơ sở Hà Huy Tập, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh có gần 100% phụ huynh đồng ý tiêm chủng cho trẻ.
Họ an tâm vì trường đã có kinh nghiệm tiêm vaccine covid mười chín ở các khối lớp.
Trong công tác lấy ý kiến phụ huynh, một cán bộ quản lý trường tiểu học Kỳ Đồng khuyên giáo viên kiên trì vận động.
Dù việc tiêm chủng COVID-19 cho trẻ là tự nguyện.
Cán bộ này nói, mục tiêu quan trọng nhất của chúng ta là để trẻ em đến trường phát triển toàn diện.
Vì vậy, việc tiêm vaccine COVID-19 là giải pháp đảm bảo an toàn phòng chống dịch cho trẻ ở trường học.
Chúng ta cần thuyết phục phụ huynh tăng số lượng đồng ý tiêm để đạt được mục tiêu này.
Cũng theo cán bộ quản lý trường tiểu học Kỳ Đồng, quá trình vận động và thuyết phục phụ huynh không tốn nhiều thời gian.
Ban giám hiệu các trường cần phải liên tục cập nhật thông tin tiêm chủng COVID-19 ở nhóm tuổi từ 5 đến 11 đến các giáo viên.
Bà Trâm, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Hà Huy Tập, bày tỏ mong muốn.
Cơ quan chức năng có chuyên môn y tế sẽ cung cấp thêm thông tin về liều lượng tiêm, loại vaccine, tác dụng phụ của vaccine đến các trường.
Theo bà, đây là giải pháp giúp tăng tỷ lệ phụ huynh đồng ý tiêm chủng COVID-19 cho trẻ ở bậc tiểu học.
Đối với công tác tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ ở độ tuổi từ 5 đến mười một.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng, Đại học Y Dược tp hcm.
Lưu ý những phản ứng sau tiêm của đối tượng nhạy cảm này.
Cụ thể, theo ông Dũng.
Phản ứng sau tiêm nguy hiểm nhất ở trẻ đó là phản vệ.
Nhà trường cần phải quan tâm đặc biệt đến việc nhận biết và xử trí nhanh khi hồi sức cấp cứu cho trẻ.
Bên cạnh đó, trẻ em cũng có những phản ứng sau tiêm khác với người lớn như ngất đi vì đau hoặc là đói.
Nên cần phải được quan tâm nhiều hơn.
Trước đó, Bộ Y tế đã thông tin về việc trẻ em ở độ tuổi 5 đến 11 sẽ được tiêm Pfizer.
Với liều lượng là 0,2 ml với 10 microgram vaccine mRNA.
COVID-19, bằng 1/3 so với liều của người lớn.
Nhóm tuổi này chỉ tiêm vaccine dạng hỗn dịch đậm đặc pha tiêm.
Ngoài ra, trẻ trong độ tuổi này cũng được sử dụng kim tiêm có đầu nhỏ hơn.
Thưa quý vị, theo xu hướng hạ nhiệt COVID-19 tại Việt Nam trong những ngày vừa qua.
Hiện số ca mắc cần cách ly, điều trị ở các khu cách ly tập trung trên cả nước rất thấp.
Nhưng theo kịch bản, mỗi quận, huyện ở thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội vẫn phải tiếp tục duy trì một cơ sở cách ly.
Việc này liệu có.
Còn cần thiết.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Hiện cả nước có gần 860 bệnh nhân mắc covid mười chín đang cách ly tại nhà.
Hơn 2.400 bệnh nhân đang điều trị, cách ly tại cơ sở y tế.
Cũng theo cục này, tính đến ngày 29 tháng 3, Hà Nội đang có 212.850 ca cần theo dõi và điều trị.
Trong đó có gần 1.500 ca điều trị tại bệnh viện, hơn 211 ca theo dõi điều trị tại nhà.
và chỉ có một trăm chín mươi hai ca bệnh viện
mươi hai ca đang theo dõi điều trị tại khu cách ly tập trung.
Số bệnh nhân chuyển độ tại cơ sở thu dung trong ngày là ca.
Như vậy, số ca F điều trị cách ly tập trung chỉ chiếm 0,09% số ca đang theo dõi và điều trị tại Hà Nội.
Còn tại tp hcm, hiện đang theo dõi điều trị 52 434 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 48.958 ca đang theo dõi điều trị tại nhà, 146 ca đang theo dõi điều trị tại khu cách ly, 3.330.
ca đang điều trị tại 77 bệnh viện.
Tỷ lệ số ca f đang điều trị, theo dõi tại khu cách ly trên tổng số ca đang theo dõi và điều trị là tám.
Một lãnh đạo trung tâm y tế quận Đống Đa, Hà Nội cho biết.
Chủ yếu vẫn phải duy trì cơ sở tiếp nhận thu dung để dự phòng.
Khi trường hợp dịch bùng phát trở lại sẽ kịp thời xử lý.
Bác sĩ Lâm Phước Trí, trạm trưởng trạm y tế phường Tân Quý, quận Tân Phú, tp hcm.
Cũng cho biết, địa phương luôn trong tâm thế sẵn sàng và phải dự trù những tình huống dịch chuyển biến xấu.
Bên cạnh đó, trong tiêu chí đánh giá cấp độ dịch cũng dựa vào khả năng quản lý theo dõi f.
Tại cơ sở cách ly, số ca mắc mới và tỷ lệ tiêm chủng.
Vì vậy, hiện nay chưa thể giải thể khu cách ly tập trung.
Trước thực tế số F cách ly tại các bệnh viện giã chiến ở tp hcm ít.
Có thể gây tốn kém nhân lực và cơ sở vật chất.
Tránh văn phòng Sở Y tế tp.
Hồ Chí Minh Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho hay, công tác chống dịch của thành phố vẫn dựa trên tinh thần thích ứng an toàn linh hoạt.
Kiểm soát dịch hiệu quả theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Trong trường hợp không có bệnh nhân, các nhân viên y tế và quản lý sẽ trở về đơn vị công tác ban đầu để tiếp tục làm việc.
Bà Mai cho rằng, thời gian tới, nếu kết quả đánh giá dịch covid mười chín của các phường xã đều thuộc vùng xanh.
Thì ubnd các quận huyện và thành phố Thủ Đức có thể đề xuất ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Thành phố, ngành y tế giải thể khu cách ly tập trung.
Như vậy, việc duy trì các cơ sở cách ly, thu dung đa phần là để đề phòng các tình huống dịch bệnh chuyển biến xấu.
Đây là một việc làm cần thiết.
Bởi COVID-19 rất khó lường, chúng ta nên chuẩn bị sẵn sàng đối mặt với các đợt bùng phát dịch bất cứ lúc nào.
Tuy nhiên, hiện tại Việt Nam có tỷ lệ bao phủ vaccine cao.
Các ca F nếu phải thu dung cũng gần như không phải chuyển viện.
Do đó việc duy trì các cơ sở này như thế nào?
Cũng cần phải xem xét để phù hợp với thực tiễn.